Và câu hỏi tiếp theo ạ, dành cho thạc sĩ bác sĩ Diêm Thị Thanh Thủy như sau.
Năm nay tôi 35 tuổi, đã lập gia đình, có hai con.
Hiện tại tôi đã xuất hiện nếp nhăn và tàn nhang.
Kinh nguyệt lúc lên lúc xuống không đều.
Đặc biệt với chuyện vợ chồng thì tôi không còn thấy ham muốn nữa.
Bác sĩ cho tôi lời khuyên.
ba mươi năm tuổi và hết ham muốn
Thực ra thì thực sự là nếu mà nói như này đúng là rất khó.
Tại vì thực ra 35 tuổi mà mình tôi cứ nói ở cái độ tuổi này là.
Độ tuổi rất là khó khăn với người phụ nữ.
Nó quá nhiều công việc, nó quá nhiều áp lực.
Công việc nó đang ở cái độ chín mà.
Người ta phải gánh vác nhiều công việc lắm.
Cả gia đình, cả xã hội còn để làm gì thì cũng đã.
Nói, tôi cũng đã chia sẻ rất nhiều rồi.
Nếu bạn không tự tháo bỏ cho mình.
Không tự tháo bỏ bớt cái công việc cho mình.
Bà giảm bớt stress cho mình.
Để làm để cho mọi cuộc sống nó thoải mái hơn.
Thực ra thì nếu mà một cái công việc nó quá vất vả.
Hàng ngày thì không thể nào có.
Ham muốn được.
Đấy, thế là nhiều khi mình cũng vẫn nói với các đôi vợ chồng.
Nhiều khi phải xốc lại đấy, xốc lại tinh thần, xốc lại tình cảm.
Bằng cách làm lại mà mới đấy, làm mới mình.
Mình vẫn nói là cái người nước ngoài người ta rất là giỏi.
Cái chuyện làm mới không bao giờ để chán.
Lúc nào người ta cũng tạo ra cái sự gọi là yêu thương này này.
Nhưng người Việt Nam thì không ạ.
Nhiều khi càng về đến lúc tuổi này.
Bà vợ thì cũng cáu bẳn một tí.
Ông chồng còn cáu bẳn gấp hai cơ.
Thế nên là nó cũng khó lắm.
Thế thì mình chỉ khuyên một cái điều là.
Với cái độ tuổi 35 tuổi.
Mà bảo là đã dùng nội tiết tố.
Hay là dùng thay thế chưa?
Thì mình khuyên là chưa.
Chưa cần phải dùng đâu.
Nếu mà ví dụ này, nếu mà với lại.
Những cái khó chịu của bạn ấy.
Mà thật sự.
Là nó chưa chưa chưa ảnh hưởng đến cuộc sống.
Chưa ảnh hưởng của cuộc sống.
Thì chưa cần dùng.
Nhưng nếu thật sự nếu bạn thấy là nó khô này.
Nó bắt đầu có cảm giác khô mà.
Không phải là giảm ham muốn.
Mình không nói nhé.
Mà ví dụ bạn bắt đầu có cảm giác khô khô.
Mà nó gây cho đau.
Các thứ thì bắt buộc bạn phải dùng.
Thì cái việc đầu tiên bạn dùng.
Thì bạn hãy dùng những cái thứ gọi là.
Thực phẩm chức năng ấy.
Dùng thử đi.
Cũng phải nói với các bạn một điều là.
Hiện nay có một cái rất mới.
Người ta nghiên cứu được ấy.
Là cái phytoestrogen của mình muốn chuyển hóa được.
Nó phải có.
Nghĩa là cái men vi sinh đấy.
Bây giờ người ta lấy mơ nhất là.
Tất cả những cái mà có những người.
Dùng phytoestrogen không có tác dụng.
Bởi vì sao người ta không đủ.
Cái vi khuẩn đấy để chuyển hóa.
Cái estrogen, phytoestrogen ấy.
Thành cái estrogen.
Mà tác hại cho tác dụng cho con người.
Thế thì một trong những thứ mà các bạn.
Có thể dùng thuốc.
Nhưng tôi cũng khuyên là.
Các bạn cứ dùng thận trọng đi.
Cứ dùng thử đi.
Thế nhưng mà cùng với đấy là mình phải dùng.
Ăn những cái thứ nó có men.
Mà đơn giản nhất là sữa chua.
Đơn giản nhất là sữa chua.
Mình có thể ăn sữa chua hàng ngày.
Sữa chua hàng ngày cùng với những cái đấy.
Thì nó mới chuyển hóa được cái đấy.
Chứ còn không phải là mình uống cái phytoestrogen.
Cái nào cũng được hết đâu.
Thế thì cũng khuyên bạn là với 35 tuổi thôi.
Thì cái độ tuổi nó vẫn đang.
Là vẫn đang gọi là đang sung mãn lắm.
Chưa thể nào mà đã giảm đi được.
Thì bạn hãy cải thiện.
Cái cuộc sống cho mình được tốt.
Và nếu cần thiết thì bạn có thể dùng thuốc.
Nhưng mà cũng sẽ lên khám.
Bác sĩ để có cái lời khuyên.
Dạ, xin cảm ơn chị.